các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục đề nghị truy tố Nguyễn Võ Quỳnh Trang quê Gia Lai về tội giết người và hành hạ người khác.
Đồng thời giữ nguyên quan điểm đề nghị truy tố Nguyễn Kim Trung Thái là cha ruột của bé gái về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.